Hiện tại lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đang gặp rất nhiều khó khăn để tiếp cận các bản bị cô lập.
Hệ thống thông tin liên lạc tới các bản này cũng bị gián đoạn.
Tính đến 10 giờ cùng ngày tại huyện Mường Lát đã có 13 điểm sạt lở.
Tình trạng này khiến cho tuyến giao thông huyết mạch từ miền xuôi lên huyện miền núi này của tỉnh Thanh Hóa bị tê liệt.
Như tin đã đưa, mưa bão đã khiến anh Vàng A Lâu, sinh năm 1986, trưởng bản Sài Khao, xã Mường Lý, huyện Mường Lát.
Tử vong do đá từ trên đồi lăn xuống trúng vào người.
Nước cũng cuốn mất tích ông Bùi Đình Khiêm, sinh năm 1961, thường trú ở bản Na Tao, xã Pù Nhi.
Còn tại Hà Nội, hiện vẫn có mưa rất to.
Khu vực xảy ra mưa lớn nhất là Gia Thụy 78 mm, Hai Bà Trưng 72 mm.
Hàng loạt cây xanh trong nội thành đã bị quật đổ ngổn ngang trên các tuyến đường, ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Dự báo trong ngày và đêm nay ở thành phố Hà Nội sẽ có mưa rất to.
Tổng lượng mưa đo được có thể lên tới từ 100 cho đến 200 mm.
Là nơi tâm bão đi qua, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh có gió cấp 7, mưa to đến 200 mm vào đêm qua.
Nhiều tuyến phố bị ngập, một số cây xanh gãy đổ.
Tính đến gần sáng, mưa ngớt, gió giảm dần.
EVN thông báo do ảnh hưởng của bão số 3 nên một số đường dây trung áp bị sự cố phải tạm cắt điện.
Dẫn đến ảnh hưởng cấp điện tới khoảng hơn 294.000 khách hàng.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp đánh giá rút kinh nghiệm về ứng phó với bão số 3.
Và chỉ đạo ứng phó với tình hình mưa lũ trong thời gian tới.
Tại cuộc họp, đại diện các bộ ngành báo cáo công tác triển khai ứng phó với bão số 3, triển khai nghiêm túc theo nhiệm vụ được phân công.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng chỉ đạo các đơn vị tuyến biển cùng với các địa phương kiểm soát, sắp xếp neo đậu tàu thuyền.
Lồng bè nuôi trồng thủy sản, di rời bảo đảm an toàn dân cư ở các đảo, các đơn vị vùng núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Chủ động ứng phó với mưa lũ sạt lở đất, đã thông báo kiểm đếm hướng dẫn cho toàn bộ tàu thuyền vào nơi tránh trú bão.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu đối với khu vực miền núi.
Ra soát khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, sẵn sàng phương án ứng phó mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất để đảm bảo an toàn cho người dân.
Đối với tuyến biển, theo dõi diễn biến áp thấp nhiệt đới để quyết định bỏ lệnh cấm biển, khôi phục đời sống sản xuất của nhân dân.
Kiểm tra các công trình ven biển, phát hiện và khắc phục kịp thời các hư hỏng do bão gây ra.
Bản tin tiếp tục với một số tin tức về an ninh kinh tế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án sản xuất buôn bán hàng giả là thực phẩm.
Sản xuất buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Phòng bệnh, khởi tố 9 bị can.
Hai đối tượng cầm đầu đường dây này là Lê Văn Khối, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm Đông Dược Việt.
Và Nguyễn Đình Lạc Thư, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Asia Pharmacy, quận 7.
Đường dây này sử dụng nhiều máy móc phương tiện hiện đại, quy mô để sản xuất các loại thuốc tân dược.
Thực phẩm chức năng của những sản phẩm đã đăng ký độc quyền trong và ngoài nước.
Giá trị hàng hóa bị tạm giữ tương đương hàng thật lên tới hàng chục tỷ đồng.
Các sản phẩm giả chủ yếu là viên uống tăng cường nội tiết nữ, sinh lực nam, kích thích mọc tóc.
Đường dây này có quy mô rất lớn, hoạt động và phân phối sản phẩm trải rộng trên nhiều quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Hai thanh niên quê ở Quảng Nam đã mua hàng trăm tài khoản Facebook rồi đổi tên thành Messenger Việt Nam.
Sau đó soạn tin nhắn trúng thưởng gửi đến các tài khoản trong danh sách để lừa đảo chiếm đoạt 400 triệu đồng của các khách hàng.
Công an huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố bắt tạm giam hai thanh niên.
Hai đối tượng là Nguyễn Đức Thiên An sinh năm 1999 và Ngô Xuân Đạt sinh năm 2001, cùng trú tại xã Duy Sơn, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Qua tin báo của một bị hại nhận được thông báo qua mạng của nhóm này, nộp 3,5 triệu đồng phí hồ sơ để được nhận phần thưởng của mạng xã hội Facebook.
Bao gồm một xe máy SH trị giá 97 triệu đồng và 200 triệu đồng tiền mặt.
Nạn nhân tin theo đóng 3 triệu rưỡi, sau đó tiếp tục được hướng dẫn đóng thêm 59,7 triệu đồng nữa mới được lấy giải thưởng.
Nạn nhân đã làm theo hướng dẫn của An và Đạt, nhưng sau khi nộp tiền thì phần thưởng không thấy đâu.
Biết mình bị lừa, bị hại đã làm đơn tố cáo đến công an huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Sở Công Thương Tp Hcm vừa có báo cáo về 4 tháng thực hiện chương trình bình ổn thị trường các mặt hàng lương thực, thực phẩm thiết yếu.
Các mặt hàng phục vụ khai giảng, các mặt hàng sữa năm 2019 và Tết Canh Tý 2020 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Theo tổng doanh thu lũy kế 4.
Tháng đầu chương trình từ tháng 4 đến hết tháng 7 đạt 7.201,6 tỷ đồng, tăng 10,23% so với cùng kỳ.
Giá các mặt hàng bình ổn thị trường tiếp tục được điều chỉnh theo cơ chế linh hoạt.
Bảo đảm các mặt hàng lương thực thực phẩm thấp hơn giá trị thị trường ít nhất từ 5 đến.
Các mặt hàng mùa khai trường thấp hơn ít nhất 10 đến 15%, nhóm dược phẩm là 5 đến.
Riêng mặt hàng sữa theo đúng giá quy định của chương trình được Sở Tài chính phê duyệt.
Chương trình bình ổn thị trường Thành phố Hồ Chí Minh năm 2019, Tết Canh Tý 2020.
Có 79 doanh nghiệp và 13 tổ chức tín dụng tham gia.
Tổng vốn hỗ trợ doanh nghiệp vay thực hiện chương trình là 19.650 tỷ đồng.
Bên cạnh các sản phẩm hàng hóa của 11 doanh nghiệp và tổ chức quốc tế.
Các sản phẩm nông nghiệp sạch, sản phẩm tiêu dùng đặc sản vùng miền Việt Nam.
Cũng được giới thiệu rộng rãi đến người tiêu dùng tại Hội chợ Quốc tế Thương mại Du lịch và Đầu tư 2000.
Đây là một sự kiện được tổ chức thường niên tại thành phố Đà Nẵng.
Nhằm thúc đẩy giao lưu kinh tế.
Giữa các quốc gia nằm trên tuyến hành lang kinh tế Đông Tây và các nước trong khu vực ASEAN.
Nước mắm truyền thống Sá Sùng Cái Rồng, ba kích và các sản phẩm từ ba kích.
Các loại ruốc đặc sản, v v là chuỗi các sản phẩm chủ lực nằm trong chương trình phát triển.
Mỗi xã phường một sản phẩm của tỉnh Quảng Ninh được quảng bá đến tận tay người tiêu dùng tại hội chợ.
Không chỉ riêng Quảng Ninh mà các sản phẩm OCOP nổi tiếng từ các làng nghề truyền thống khác.
Của 18 tỉnh thành trên cả nước như Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế, Bến Tre, Hậu Giang, v.v.
Cũng đã góp mặt trong chương trình lần này.
Quảng Ninh chúng tôi là một trong những tỉnh tiên phong trong cái việc xây dựng cái sản phẩm OCOP.
Mỗi xã mỗi phường một sản phẩm là những cái sản phẩm đặc sản đặc trưng của vùng miền.
Quảng Ninh nó có cái lợi thế hơn các tỉnh khác, đặc biệt là sản phẩm nước mắm sá sùng Cái Rồng.
Một trong những đặc sản mà rất là được người tiêu dùng ưa chuộng bởi vì vị ngon ngọt.
Tự nhiên từ con sá sùng và đem lại cái sự an toàn tốt cho sức khỏe của người dùng, đặc biệt là người già và trẻ nhỏ.
Tôi là sản xuất nước mắm Nam Ô Hương Làng Cổ, thương hiệu là Hương Làng Cổ với cái hoàn toàn thủ công truyền thống.
Chúng tôi đến đây với mong muốn là vực dậy và giữ gìn làng nghề truyền thống của ông bà.
Và cũng là một trong những sản.
Phẩm nông nghiệp nông thôn tiêu biểu của thành phố năm 2019.
Nên chúng tôi đầy tự tin và hy vọng là làng nghề sẽ sống dậy và rất là nhiều bạn trẻ tham gia vào cái nghề này.
Để làm giàu từ ngành kinh tế địa phương.
Hội chợ quốc tế thương mại du lịch và đầu tư hành lang kinh tế Đông Tây năm nay.
Thu hút hơn 350 doanh nghiệp với gần 500 gian hàng.
Mang đến sự đa dạng về sản phẩm và lựa chọn cho khách hàng.
Bên cạnh sản phẩm OCOP.
Còn có các nhóm hàng thủ công mỹ nghệ, trang trí nội thất, dịch vụ du lịch.
Với số lượng doanh nghiệp trong và ngoài nước tham gia liên tục tăng qua từng năm.
Mỗi kỳ hội chợ sẽ là một cơ hội giao lưu, thúc đẩy sự phát triển.
Tìm kiếm cơ hội đầu tư giữa các doanh nghiệp và góp phần quảng bá sản phẩm của địa phương.
Tới hội chợ năm nay thì nói chung các.
Doanh nghiệp của Huế là cũng muốn là một phần có một phần nào đó mang một cái bản sắc riêng Huế.
Hội chợ Đà Nẵng. Thứ hai nữa là cũng muốn.
Giao lưu phát triển, tìm những đối tác.
Trong khuôn khổ hội chợ quốc tế.
Còn diễn ra các hội thảo như hội thảo định hướng xuất khẩu cơ hội và giải pháp cho doanh nghiệp.
Trong bối cảnh kinh tế hiện nay.
Hội thảo giới thiệu các hiệp định CPTPP do Đại sứ quán Canada tổ chức.
Cùng với đó là chương trình trao giải cấp thành phố Đà Nẵng năm 2000.
Cho sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Được biết, hội chợ sẽ diễn ra đến hết ngày 7 tháng 8.
Mới đây nhất trong phiên họp báo chính phủ thường kỳ, trả lời câu hỏi của các phóng viên báo chí.
Liên quan đến tính pháp lý của ví điện tử tự xưng, trong đó có PayAsian.
Bà Nguyễn Thị Hồng, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã đưa ra câu trả lời cho vấn đề này.
Theo đó, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước đã khẳng định không có bất cứ một ví điện tử nào có tên là PayAsian.
Không có tổ chức nào cung ứng cái dịch vụ ví điện tử có tên gọi là Pay ASEAN hay là PayA.
Thế thì cái việc này thì nó là một cái tổ chức mà không được cấp phép nhưng mà đã hoạt động.
Trong thời gian tới thì Ngân hàng Nhà nước cũng như là các cái cơ quan chức năng thì cũng sẽ có những cái rà soát và cụ thể. Còn về phía Ngân hàng Nhà nước thì cũng không không cấp phép đối với lại cái công ty này. Tính đến ngày

tính đến ngày hai mươi bảy tháng sáu năm hai nghìn mười chín chỉ có ba mươi đơn vị được ngân hàng nhà nước cấp giấy phép hoạt động cung ứng dịch vụ trung gian thanh toán
Trong đó có 27 ví điện tử.
Danh sách này được công bố chính thức trên trang web của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Tại buổi họp báo, đại diện Ngân hàng Nhà nước cũng đã nêu lại các quy định liên quan đến ví điện tử trong thông tư 39 về hướng dẫn dịch vụ trung gian thanh toán. Và từ đó.
Ví điện tử chỉ được sử dụng vào mục đích là thanh toán tiền cho đơn vị chấp nhận thanh toán, hoàn trả tiền cho khách hàng.
Do vậy là không được phép sử dụng ví điện tử để huy động vốn tài chính của khách hàng.
Và cũng không được sử dụng số tiền của khách hàng trên tài khoản đảm bảo thanh toán.
Như vậy, PayAsian và toàn bộ các ví nằm ngoài danh sách được Ngân hàng Nhà nước công bố đều hoạt động không đúng quy định.
Có thể thấy, với các giao dịch trên mạng, việc tìm hiểu rõ về tính hợp pháp của dịch vụ đó cũng như của các đơn vị cung ứng là hết sức cần thiết.
Dù là giao dịch với bất cứ ai thì phải, đặc biệt là những giao dịch điện tử như này.
Thì phải có những cái lớp bảo vệ, có những cái biện pháp để đảm bảo an toàn.
Chứ nếu như mà những giao dịch quá đơn giản, quá dễ dàng.
Cộng với lại những cái nguồn gốc giao dịch mua bán hàng hóa không rõ ràng với đơn vị cung cấp mà không đảm bảo uy tín, không được cấp phép.
Thì có thể nói là rủi ro nó vô cùng cao, mất tiền bất cứ lúc nào.
Một vài năm trở lại đây, ví điện tử đã trở thành một công cụ thanh toán hữu hiệu và quen thuộc của không ít người tiêu dùng.
Tuy nhiên, ứng dụng công nghệ mới này cũng đang trở thành mục tiêu cho không ít đối tượng lợi dụng.
Núp bóng để thực hiện những hành vi trái pháp luật.
Vì vậy, để bảo vệ ví tiền của mình, người dân cần phải hết sức tỉnh táo và thận trọng.
Tránh bị những lợi nhuận ảo làm mất tiền thật. Những cảnh báo về hoạt động của ví điện tử không.